Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ nhóm 4 đối tượng.
Có hành vi bắt cóc người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tháng 7 năm 2023, Giao Xin quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam.
Theo diện du lịch rồi đến ở cùng bạn gái là Dương Thúy Ái.
Từ đó quen biết với Trần Phan Vũ Thanh, Nguyễn Khánh Vĩ, chú tại tỉnh Bình Dương.
Do cần tiền tiêu xài, vào ngày 21 tháng 12, nhóm này đã bắt cóc giám đốc.
Một công ty nội thất đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc.
Nhận được tin báo, cơ quan công an đã nhanh chóng bắt giữ được Giao Xin.
Nguyễn Khánh Vĩ, Dương Thùy Ái và giải cứu thành công an toàn cho bị hại.
Thu giữ 4,5 tỷ đồng cùng các tăng vật khác.
Riêng Trần Phan Vũ Thanh đã bỏ trốn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tổ chức lực lượng truy bắt.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ.
Án khởi tố bị can và bắt tạm giam các đối tượng tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hai bị can là Thò Chứ Ly, sinh năm 1991 và Giàng Chúa Và, sinh năm 1990.
Cùng chú tại huyện Yên Minh đã bị khởi tố bắt tạm giam 3 tháng.
Trước đó vào ngày 17 tháng 12 năm 2023, Công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Đã phát hiện đường dây tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trên địa bàn.
Với thủ đoạn dụ dỗ công dân vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Lao động làm thuê cho Giàng.
A Chúa và cầm đầu.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi của từng đối tượng trong đường dây.
Với hành vi trốn thuế, Hà Thị Huệ trú tại huyện Yên Phong của tỉnh Bắc Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án trốn thuế xảy ra tại công ty Đại Thuận Cát.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Hàng Lộc.
Từ tháng 1 năm hai nghìn.
Đến tháng 10 năm hai nghìn.
Cơ quan công an đã xác minh làm rõ.
Hà Thị Huệ có hành vi trốn thuế trong quá trình kinh doanh buôn bán.
Từ đầu năm 2021 đến năm hai nghìn.
Huệ đã lợi dụng hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa là nhôm thỏi.
Tại ga quốc tế Đồng Đăng, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Để thực hiện hành vi trốn thuế thu nhập cá nhân.
Thuế giá trị gia tăng với số tiền trên 8,2 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố.
Chí Minh vừa triệt phá chuyên án cho vay lãi nặng.
Và có dấu hiệu cướp tài sản do Văn Thị Thanh Đào, 40 tuổi thực hiện.
Đào là kế toán của một trường mầm non tư thục trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Từ năm 2022, Đào cho nhiều người vay tiền.
Với lãi suất từ 140% đến 1.440% một năm.
Thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Trong số những người vay tiền của Đào.
Có một thanh niên vay tiền với lãi suất 1.440% một năm.
Khi anh này không có tiền trả.
Thì Đào đã chặn đánh và lấy xe máy.
Nhằm uy hiếp nạn nhân trả tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Đào và tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Đang tạm giữ hình sự Võ Thị Hòa.
Trú tại phường An Tịnh và Phạm Thị Thi.
Trú tại phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
chiều ngày hai mươi tháng mười hai
Công an thị xã Trảng Bàng.
Đã bắt quả tang Hòa và Thi.
Đang có hành vi tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số đề.
Tăng vật thu giữ là 14 phơi đề, 11 điện thoại.
Và 170 triệu đồng.
Qua làm việc thì hai đối tượng khai nhận.
Đã tổ chức ghi số đề từ tháng 5 năm 2023 cho đến nay.
Mỗi ngày qua điện thoại thì hai đối tượng.
Ghi số đề cho khoảng 15 người.
Với số tiền khoảng 30 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.